Sau gần 8 tháng triển khai quy định cấm đỗ xe theo ngày chẵn ngày lẻ.
Đà Nẵng đã giải quyết được tình trạng đỗ xe bừa bãi trên các tuyến đường.
Gây mất trật tự an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Trong tháng 11 này, thành phố tiếp tục triển khai quy định này trên hầu hết các tuyến phố chính.
Từ ngày 1 tháng 4, tại các tuyến đường có biển báo quy định cấm đỗ xe ngày chẵn lẻ.
Khi phát hiện những trường hợp vi phạm, lực lượng chức năng đã tuyên truyền nhắc nhở.
Về việc cấm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ và xử phạt vi phạm đối với chủ phương tiện.
Trong trường hợp không có chủ phương tiện, lực lượng công an giao thông sẽ dán thông báo lên phương tiện.
Ghi rõ lỗi vi phạm, số điện thoại, địa chỉ cơ quan xử phạt để chủ phương tiện chấp hành các quy định xử phạt.
Hiện nay, thành phố Đà Nẵng chưa có các bãi đỗ xe công cộng tại những tuyến đường có lưu lượng phương tiện đông.
Vì thế, việc triển khai cấm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ đã giảm nguy cơ ủn tắc giao thông.
Đồng thời giúp bảo đảm công bằng cho các hộ dân kinh doanh trên tuyến phố.
Qua 6 tháng triển khai biển báo và xử phạt các xe vi phạm đỗ ngay chẵn lẻ.
Thí điểm tại 15 tuyến đường chính khu vực trung tâm thành phố thuộc quận Hải Châu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản 968 trường hợp.
Trong đó có 963 xe con và 5 xe tải, xử phạt hơn 667 triệu đồng.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức của người sử dụng phương tiện giao thông.
Bảo đảm an toàn trật tự giao thông trên địa bàn thành phố.
Tình trạng các phương tiện đậu đổ theo mà tính theo chẵn lẻ, ngày chẵn ngày lẻ.
Để mà tạo điều kiện cho đường thông hề thoáng, tạo điều kiện đường thông hề thoáng thuận lợi cho người đi lại.
Đảm bảo an toàn giao thông, không để mà xảy ra những tiềm ẩn nguy cơ.
Mà gây tai nạn giao thông trên các tuyến đường trong nội thành.
Tính tới thời điểm bây giờ thì thành phố Đà Nẵng đi vào nề.
Và đồng thời là người dân thành phố cũng rất là ủng hộ cái chủ trương chung của thành phố.
Và cũng ủng hộ cái việc làm, cái việc có cái biện pháp xử lý của công an.
Đem lại cái điều kiện mà tốt nhất cho người dân.
Bắt đầu từ tháng 11 này, thành phố Đà Nẵng sẽ triển khai đồng loạt các biển báo.
Cấm đỗ xe ô tô ngày chẵn lẻ ở tất cả các tuyến phố nội thành.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông và xây dựng.
thành phố đà nẵng
Thành phố văn minh trong mắt người dân và du khách khi đến với Đà Nẵng.